Vào tối ngày 10 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại tổ dân phố số 6, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cùng dự còn có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Năm 2020, tổ dân phố số 6 phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã tích cực tuyên truyền nhân dân hưởng ứng các cuộc vận động, phong trào thi đua do Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động với nhiều cách làm sáng tạo, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Vừa thực hiện nhiệm vụ chống dịch COVID-19, vừa tham gia phát triển kinh tế, biểu dương.
Và đánh giá cao kết quả của tổ dân phố số 6 đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị mỗi người dân, mỗi cộng đồng.
Khu dân cư phải phát huy nội lực, hăng hái tham gia các hoạt động của địa phương.
Tích cực thực hiện các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước, các phong trào thi đua.
Làm kinh tế giỏi, phát triển kinh tế gắn liền với phát triển văn hóa xã hội.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã tặng quà các gia đình tiêu biểu thuộc tổ dân phố số 6.